Niên vụ 2016-2017, sản lượng mía còn lại của khu vực đồng bằng sông Cửu Long ước tính khoảng 700.000 tấn.
Nhưng các nhà máy đường trong khu vực vẫn quyết tâm nhằm bảo đảm hiệu quả của niên vụ mía đường năm nay cho cả nhà máy lẫn người trồng mía.
Trước khi nghỉ Tết, các nhà máy đường trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long cũng kịp tiêu thụ khoảng 95 tấn mía.
Và cung ứng cho thị trường khoảng 70 tấn đường các loại.
Không chỉ có năng suất và chữ đường cao, từ đầu vụ đến nay, các nhà máy mua mía nguyên liệu với giá ổn định.
Ở mức 1.150 đồng một kg tại cầu cảng nhà máy.
Do đó theo người trồng mía, vụ mía năm nay lợi nhuận mỗi hectare mía bình quân từ 50 đến 70 triệu đồng.
Giá đường bán buôn từ đầu vụ đến nay từ 16.800 đến 17.000 đồng một kg, tức cao hơn cùng kỳ khoảng 3.000 đồng một kg.
Nên vụ mía đường 2016-2017 đang đi đúng theo kỳ vọng của người trồng mía lẫn các nhà máy đường.
Nếu không có những biến động lớn về tình hình đường nhập lậu hay giá đường thế giới.
Thì niên vụ mía đường năm nay sẽ thành công đúng như mong đợi.